Bảo tàng tỉnh Hải Dương đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Hải Dương 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi trưng bày có hơn 300 tài liệu, hình ảnh hiện vật được sưu tầm và chọn lọc.
Là minh chứng cho tình cảm của Bác Hồ với Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hải Dương.
Thông qua nội dung chuyên đề, Bảo tàng tỉnh Hải Dương mong muốn góp phần tuyên truyền.
Đến các cấp ủy Đảng, chính quyền, cán bộ, đảng viên, viên chức, người lao động.
Tại các cơ quan đơn vị, thế hệ trẻ tiếp tục đẩy mạnh việc học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.